Đội Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Tây Ninh vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp 4 đối tượng là Phùng Văn Hiếu, Hoàng Văn Kiên cùng chú tại tỉnh Hải Dương, Vũ Minh Phúc chú tỉnh Lâm Đồng và Nguyễn Đức Lưu chú tại tỉnh Quảng Ninh để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Qua công tác nắm tình hình vào chiều ngày hôm qua tại sở phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tây Ninh đã bắt quả tang hai đối tượng là Vũ Minh Phúc và Nguyễn Đức Lưu đang thu tiền lãi ngày của những người vay tiền.
Thu giữ gần 3 triệu đồng tiền mặt, 4 điện thoại di động và nhiều giấy tờ có liên quan.
Điều tra mở rộng, đội cảnh sát hình sự bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng là Phùng Văn Hiếu và Hoàng Văn Kiên khi đang trên đường lẩn trốn tại khu vực xã Bào Năng, huyện Dương Minh Châu.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định từ tháng 4 năm 2022, Phùng Văn Hiếu từ Hải Dương vào thuê nhà trọ tại thành phố Tây Ninh cùng với ba đối tượng trên để cho vay lãi nặng.
Để nhiều người biết đến hoạt động cho vay của mình, các đối tượng đã quảng cáo trên các trang mạng xã hội cùng với số điện thoại của mình để người vay liên hệ.
Khi người vay tiền trốn nợ hoặc là trả chậm, các đối tượng sẽ điện thoại ham dọa, tạo áp lực để buộc người vay trả tiền.
đến khi bị bắt giữ các đối tượng đã cho khoảng bốn mươi người vay với số tiền trên ba trăm linh triệu đồng thu lợi bất chính trên năm mươi triệu đồng
các đối tượng đã cho khoảng bốn mươi người vay với số tiền trên năm mươi triệu đồng thu lợi bất chính trên năm mươi triệu đồng